Sau khi đóng cửa mỏ khai thác khoáng sản thì công tác hoàn thổ trả lại mặt bằng cho địa phương là nghĩa vụ của mỗi doanh nghiệp.
Tuy nhiên, tình trạng xin cấp phép thì nhanh, thế nhưng đến khi hoàn thổ thì né tránh đã diễn ra ở nhiều địa phương.
Và khiến cho đất đai bị bỏ hoang, ảnh hưởng lớn đến đời sống của người dân.
Phản ánh sau của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Bắc Cạn.
Đây là mỏ vàng Tốc Lù ở xã Kim Hỷ, huyện Nari.
Sau khi lấy vàng xong, doanh nghiệp nhanh chóng rút hết phương tiện, thiết bị, không hoàn thổ trả lại mặt bằng.
Hậu quả để lại là 10 năm nay, trong khi người dân thiếu đất sản xuất thì 9,5 hectare đất mỏ vàng này bỏ hoang.
Vàng thì doanh nghiệp đã lấy hết, hậu quả để lại là mỗi khi mưa lớn.
Cả khu vực mỏ vàng và cánh đồng lúa lân cận bị ngập sâu trong nước. Những cái trận ngập lụt là bà con ở đây lo lắng nhất thì là nước dâng lên trên bản kia, bà con đang cấy lúa thì ngập hết những cái ngọn lúa, ngay kể cả là lúa đang trổ bông hay là lúa đã chín rồi còn không được.
Tại huyện Nari có 5 mỏ vàng đã hết hạn khai thác từ lâu với tổng diện tích hơn 70 hectare.
Nhưng công tác hoàn thổ bị doanh nghiệp lãng quên.
Chỉ có hai mỏ vàng được doanh nghiệp san gạt sơ sài rồi bàn giao cho địa phương.
Tuy nhiên đến nay diện tích ít ỏi đã có mặt bằng cũng chưa thể giao cho người dân sản xuất.
Ủy ban nhân huyện được tỉnh giao.
Giao để giao lại cái đất đã hoàn thổ cho các hộ gia đình.
Tuy nhiên khi mà triển khai đến địa phương, đến xã.
Thì cũng chưa được sự đồng thuận của người dân tại địa phương.
Thì ngày trước là chúng ta thu hồi đất của những hộ khác như vậy.
Hiện nay đã xảy ra cái việc là giữa các hộ dân là chưa thống nhất nhau.
Trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn, tình trạng doanh nghiệp không hoàn thổ.
Sau khi đóng cửa mỏ diễn ra khá phổ biến.
Diện tích đất các mỏ chưa hoàn thổ.
Hoặc hoàn thổ nhưng chưa thể sử dụng lên đến hàng trăm hectare.
Thực tế cho thấy khi xin cấp phép khai thác.
Doanh nghiệp cam kết sẽ hoàn thổ ngay sau khi đóng cửa mỏ.
Nhưng sau khi lấy hết khoáng sản, doanh nghiệp tìm mọi cách né tránh.
Nguyên nhân dẫn đến tình trạng này, ngoài sự thiếu quyết liệt của chính quyền địa phương.
Thì còn do tiền ký quỹ phục hồi môi trường mà doanh nghiệp nộp khi cấp mỏ còn thấp.
Do đó khi doanh nghiệp cố tình chây ý không hoàn thổ.
Thì số tiền ký quỹ không đủ để phục hồi môi trường.